Một trong những vấn đề được dư luận quan tâm trong lần sửa đổi Bộ luật Lao động lần này đó là đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu nam lên 62 tuổi, nữ lên 60 tuổi từ năm 2021.
Tuy nhiên, tại hội thảo do Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tổ chức, nhiều vấn đề đã được đặt ra xoay quanh đề xuất này.
Theo lý giải của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, việc nâng tuổi nghỉ hưu của nam lên 62 tuổi, nữ 60 tuổi với hai phương án đang đưa ra lấy ý kiến hiện nay là cần thiết, tránh việc phải điều chỉnh đột ngột lên mức quá cao trong tương lai.
Tuy nhiên, ở góc độ người lao động, điều mà họ quan tâm đó là tăng như vậy, các vấn đề tai nạn lao động, vấn đề xin việc sau tuổi 55, vấn đề lương hưu sẽ được giải quyết như thế nào?

Nêu rất hay nhưng mà có lẽ Bộ Lao động phải xem xét lại.
Ông nói là chưa đưa ra cái cơ chế là quyền được nghỉ hưu.
Chỗ này rất quan trọng nha.
Quyền được nghỉ hưu nhưng chế độ có được đảm bảo như vậy không?
Có quay trở lại rằng từ năm 16 trở lên đóng bảo hiểm xã hội thì nữ được cộng 3%, nam được cộng 2% không?
Điều đó mới là quan trọng.
Và tối đa của anh nam 62 tuổi với tối đa của anh nữ 60 tuổi có đạt đỉnh cao của tiền lương là 7%, 75% của tiền lương bình quân không?
Quá độ tuổi 55, giả sử như vì một lý do nào đó mà người lao động phải nghỉ trước độ tuổi năm.
Nghỉ ở một công ty trước độ tuổi 55 và xin làm việc ở một công ty khác.
Thì khi quá độ tuổi đó người lao động có được nhận vào một công ty khác, người sử dụng lao động có sẵn sàng nhận chúng tôi hay không?
Chúng tôi là người lao động trực tiếp ngồi may thì cái công việc đó, cái tuổi cao rồi thì thực ra là cái sức khỏe cũng không còn nữa.
Mà làm mà tuổi cao quá mà vẫn cố làm như thế này thì sẽ gây đến có sự.
Có thể nói, tăng tuổi nghỉ hưu là một đề xuất không mới nhưng đang nhận được nhiều luồng ý kiến khác nhau.
Hy vọng các ý kiến đó sẽ được ban soạn thảo tiếp thu để từ đó đưa ra những quy định hợp lý, bảo đảm hài hòa giữa các yếu tố.